nhóm năm bị can này khi thẩm định hồ sơ miễn giảm chuyển mục đích sử dụng đất không đúng đối tượng gây thiệt hại ngân sách một trăm mười chín tỷ đồng

Ngay trong đêm, lực lượng chức năng đã đưa 47 người về cơ quan công an để tiến hành kiểm tra. Qua kiểm tra nhanh phát hiện có 2 đối tượng nữ và 20 đối tượng nam dương tính với chất ma túy. Đấu tranh khai thác, đối tượng Loa Quang Duy, 26 tuổi, trú tại tổ 6 phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn thừa nhận số ma túy bị thu giữ là của mình. Công an tỉnh và giám đốc công an tỉnh đã thưởng nóng cho lực lượng cảnh sát hình sự 10 triệu đồng. 17 đối tượng trong đường dây số đề hơn 200 tỷ đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định tạm giữ hình sự để tiến hành công tác điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc. Trong đêm ngày 5 tháng 7, sau một thời gian nắm tình hình, các mũi trinh sát với hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc Cảnh sát hình sự, Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk và Công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an đã đồng loạt đột kích 27 tụ điểm trong

Tra đã làm rõ, từ đầu năm 2019 đến nay, các đối tượng đã giao dịch ghi số đề cho các con bạc với số tiền lên đến hơn 200 tỷ đồng.
Nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan công an, các đối tượng này thường chọn những nhà kín cổng cao tường để hoạt động.
Sử dụng nhiều lớp cửa và trang bị hệ thống camera quan sát, đồng thời cử người canh gác cảnh giới ở phía ngoài.
Ngoài ra, chúng còn sử dụng sim giác để liên lạc và thường xuyên thay đổi thuê bao số điện thoại, sử dụng công nghệ cao.
Khi giao nhận tiền thắng thua, chúng thường hẹn tại những địa điểm bí mật và không cố định.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang truy bắt hai đối tượng có biểu hiện ngáo đá, dùng dao uy hiếp tài xế xe khách để xin đều.
Rồi bất ngờ giật ví tiền bỏ chạy. Sự việc xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua và ngày 6 tháng 7 trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Theo điều tra ban đầu, vào khoảng 18 h ngày 6 tháng.
Xe khách mang biển kiểm soát 60B 42258 lưu thông trên quốc lộ 1A hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Bình Thuận.
Khi chiếc xe vừa đi qua ngã tư Tam Hiệp, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa thì có hai thanh niên chưa rõ lai lịch đi xe máy chạy sát bên.
Sau đó một trong hai thanh niên dùng vật cứng đập vào cửa kính xe làm vỡ kính.
Tài xế xe khách vội dừng xe gần khu vực cây xăng Suối Linh thì một trong hai thanh niên cầm hung khí lên xe uy hiếp xin đều tiền tài xế.
Do thấy đối tượng cầm hung khí nên tài xế định rút ví lấy tiền đưa thì đối tượng đã giật ví rồi xuống xe tẩu thoát vào đường Trần Quốc Toàn, phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa tẩu thoát.
Qua điều tra, công an thành phố Biên Hòa xác định hai đối tượng nói trên có biểu hiện ngáo đá, vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, nhận thấy nghề nuôi chim yến có thu nhập cao nên nhiều hộ dân trên địa bàn đã đầu tư xây nhà.
Chuyên dụng để nuôi chim yến. Tuy nhiên, các ngôi nhà nuôi chim yến thì thường nằm độc lập ở nơi vắng vẻ, ít có người trông coi.
Chỉ ban ngày mới có người vào kiểm tra, chăm sóc, bảo dưỡng, còn ban đêm thì các nhà yến sẽ khóa cửa và theo dõi bằng hệ thống camera an ninh.
Nắm bắt được quy luật này thì trong khoảng thời gian từ cuối tháng 3 năm 2019 đến nay, tại thành phố Đồng Xoài, một số địa phương lân cận đã xảy ra tình trạng trộm cắp tổ yến.
Trong các tòa nhà nuôi chim yến của người dân, gây thiệt hại lớn về tài sản.
Và gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Lợi dụng ban đêm không có người trông coi, kẻ gian đã phá khóa cửa đột nhập vào nhà nuôi chim yến của ông Trần Công Phương, 48 tuổi.
Chú khu phố Suối Cam, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài để gỡ trộm khoảng 1.800 tổ yến, trị giá gần 300 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an thành phố Đồng Xoài đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và thu thập tài liệu vật chứng để xác minh truy tìm thủ phạm.
Các đối tượng không để lại dấu vết ở hiện trường và xác định đây là sự việc mất trộm tổ yến xảy ra đầu tiên trên địa bàn thành phố Đồng Xoài. Thì.
Xác định đây là thủ đoạn mới và các đối tượng không phải từ ở trên địa bàn tỉnh Bình Phước mà từ địa phương khác đến.
Vì vậy chúng tôi xác định lập chuyên án để đấu tranh.
Bằng sự kiên trì và áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đến rạng sáng ngày 18 tháng 6.
Một nhóm đối tượng ngoài tỉnh chuyên đến địa bàn Bình Phước trộm cắp tổ yến đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Đồng Xoài phát hiện.
Khi đang trộm cắp tổ yến tại chính gia đình ông Trần Công Phương.
Tuy chỉ bắt được một đối tượng là Nguyễn Văn Bình, 26 tuổi, chú huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Nhưng lực lượng công an đã xác định được nhóm trộm cắp gồm hai đối tượng gồm Bình và Châu Xuân Vũ, 23 tuổi, cùng chú huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Đây là nhóm chuyên trộm cắp tổ yến tại các nhà nuôi chim yến ở nhiều địa bàn và đã thực hiện chót lọt nhiều vụ trước đó.

Kg tổ yến thô cất giấu tại phòng trọ. Bình khai đã cùng với Vũ trộm cắp của một nhà nuôi chim yến tại huyện Chơn Thành trong đêm 16 tháng 6.
Toàn bộ số tổ yến này Bình sẽ đem bán cho một người tên Đầu tại tỉnh Bình Thuận với giá 15 triệu đồng một kg như đã từng bán nhiều lần trước đó.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Đồng Xoài sẽ tăng cường các công tác tuần tra.
Phục phối hợp với công an các phường và các chủ hộ nuôi yến để kịp thời phát hiện khi có đối tượng lạ mặt xâm nhập vào các nhà yến của người dân.
Qua đây chúng tôi khuyến cáo các hộ dân, nhất là những hộ nuôi chim yến, tăng cường việc gắn các camera an ninh, giám sát và các thiết bị báo động.
Để kịp thời phát hiện các kẻ gian đột nhập vào các khu vực.

Nguyễn Văn Bình đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài khởi tố để điều tra làm rõ về hai tội.
Trộm cắp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời mở rộng điều tra và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Bản tin tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội gây rối trật tự công cộng. Đối tượng Nguyễn Hoàng Nhật sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tổ 14, khu vực 3, phường Thị Nại.
hãy nhớ đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Thành, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định. Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.